Sau khi vaccine của công ty Pfizer được cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm Mỹ cấp phép sử dụng khẩn cấp.
Nước Mỹ bắt đầu tiêm vaccine này trên diện rộng.
Động thái này được cho là đang tác động mạnh đến giá vàng.
Và giá vàng trong nước đã biến động liên tục, cao hơn giá vàng thế giới.
Ngày 14 tháng 12, giá vàng trong nước đã giảm khoảng 100 cho đến 150 nghìn đồng một lượng.
Giá bán ra xuống sát mốc 55 triệu đồng một lượng.
Tuy nhiên, giá vàng trong nước vẫn đắt hơn khá nhiều, khoảng 4 triệu đồng một lượng so với giá vàng thế giới.
Ngày 15 tháng 12, vàng miếng SJC lại tăng nhẹ 50.000 đồng một lượng.
Exim Bank mua vào với giá 54,65 triệu đồng một lượng và bán ra 55,05 triệu đồng một lượng.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC mua vào 54,65 triệu đồng một lượng và bán ra 55,15 triệu đồng một lượng.
Thị trường vàng vào mùa cao điểm kinh doanh nhưng với mức giá trong nước khá cao.
Cùng với thu nhập của người tiêu dùng giảm do Covid-19 đã làm nhu cầu giảm sút.
Giới quan sát nhận định vàng sẽ tăng giá khi dự báo đồng đô la Mỹ sẽ tiếp tục giảm trong thời gian tới.